Sau sự cố môi trường biển do công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa gây ra, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, nhiều hộ kinh doanh thủy hải sản ứ đọng hàng chục tấn hàng không bán được và đang chờ xử lý. Do ngâm hàng quá lâu, một số đã phân hủy và bốc mùi, gây ảnh hưởng đến cuộc sống của các hộ dân xung quanh.
Đầu tư hơn 600 triệu đồng, cơ sở chế biến thủy hải sản Cửa Việt đã thu mua hơn 20 tấn sứa biển, chưa kịp bán ra thị trường thì bị sự cố môi trường biển. Đến thời điểm này, 20 tấn sứa này vẫn nằm yên trong bể. Cứ mỗi năm là cái an toàn thực phẩm về họ kiểm tra là hai lần. Thì trong cái thời điểm họ kiểm tra đó là ngày mười mấy tháng 4 đó, em nhớ. Nhưng mà họ có kiểm nghiệm thì họ nói.
Tôi cũng theo cái lời nói đó để tôi đi nói với dân. Thậm chí đến khi hội chợ tôi cũng làm ra trước tôi ăn để tôi cũng quảng cáo cho dân mà dân họ cũng không tin và họ cũng không ăn. Theo bà Thiếc, quy trình chế biến sứa trong thời gian khoảng 4 tháng, nay đã cuối tháng 8 rồi, 12 hầm sứa như thế này vẫn nằm yên trong bể không bán ra được.
Sứa đã bị phân hủy và bốc mùi hôi thối. Mong muốn của gia đình bà Thiếc và chính quyền địa phương là làm sao các cơ quan chức năng sớm có quyết định và lựa chọn địa điểm để tiêu hủy số sứa này.
sứa đã bị phân hủy và bốc mùi hôi thối mong của gia đình bà thiếc và chính quyền địa phương là làm sao các cơ quan chức năng sớm có quyết định và lựa chọn địa điểm để tiêu hủy số sứa này
bà vốn liếng gia đình đều rõ
Bao vốn liếng gia đình đều dồn vào đầu tư thu mua và chế biến thủy hải sản. Hơn 20 tấn sứa đang nằm yên trong bể không xử lý được. Hiện gia đình bà Thiết đang tiến thoái lưỡng nan. Bà Thiết đang rất mong chờ sẽ được sự quan tâm, hỗ trợ từ các ngành, các cấp để gia đình bà vượt qua khó khăn.